Trong buổi tiếp ông Philip Donnet, Tổng giám đốc tập đoàn Generali và tập đoàn bảo hiểm nhân thọ hàng đầu của Italia.
Bà Cecilia Piccioni, đại sứ Italia tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn tập đoàn có những phương thức hoạt động phù hợp.
Phối hợp chặt chẽ với các đối tác, cơ quan Việt Nam để gia tăng tỷ lệ người tham gia bảo hiểm nhân thọ.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam là nước hội nhập sâu rộng, thị trường bảo hiểm Việt Nam rất có tiềm năng phát triển.
Tuy nhiên, so với quy mô dân số gần 100 triệu dân thì thị trường bảo hiểm nhân thọ Việt Nam còn khiêm tốn.
Việt Nam và Italia là đối tác chiến lược có nhiều tiềm năng phát triển. Thủ tướng mong Generali sẽ thành công ở Việt Nam.
Đây cũng chính là môi trường tốt để phát triển kinh tế cũng như bảo hiểm nhân thọ.
Việt Nam luôn thực hiện đầy đủ các cam kết khi gia nhập WTO.
Thủ tướng đề nghị ông Philip Donnet, bà đại sứ vận động chính phủ Italia ủng hộ thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Khẳng định Việt Nam luôn nỗ lực tạo môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng, phấn đấu đứng vào nhóm đầu của ASEAN.
Tổng giám đốc Philip Donnet bày tỏ ấn tượng trước sự phát triển của Việt Nam thời gian qua.
Điều này tạo thuận lợi cho sự phát triển của thị trường bảo hiểm nhân thọ.
Tập đoàn đã có mặt tại Việt Nam gần 10 năm qua, đạt được thành công nhất định, vinh dự được góp phần vào tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Mong tương lai đóng góp nhiều hơn nữa và mong phát triển mạnh mẽ việc kinh doanh bảo hiểm nhân thọ.
Vì điều này bảo vệ quyền lợi.
Và sức khỏe của người dân. Ông mong muốn luôn được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tập đoàn.
Đại sứ Cecilia Piccioni khẳng định sẵn sàng làm hết sức mình hỗ trợ, thúc đẩy ký kết EVFTA, hỗ trợ các doanh nghiệp Italia làm ăn tại Việt Nam.